Năm 2018 đã có hàng nghìn đường dây, tổ chức, băng nhóm buôn bán vận chuyển cái chết trắng đã bị lực lượng công an triệt phá.
Tuy nhiên cũng phải thẳng thắn nhìn nhận, dù chúng ta đã tấn công nhiều đường dây ma túy.
Nhưng con số người nghiện trong năm 2018 vẫn tăng lên, chứng tỏ những gì chúng ta làm được chỉ là phần nổi.
Phần chìm của tội phạm ma túy đang rất lớn và đang ẩn mình trong bóng tối.
Dự báo là những năm tiếp theo, cuộc chiến này sẽ còn chông gai và phức tạp.
Yêu cầu toàn lực lượng công an và các lực lượng có liên quan không được một phút giây ngơi nghỉ, lơ là.
Năm 2018, lực lượng công an đã tấn công vào sào huyệt của những tên trùm ma túy.
Tại bản Lũng Xá, xã Tà Dê, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, nơi tập kết ma túy từ Tam Giác Vàng qua Lào về Việt Nam.
Địa bàn độc đạo, hiểm trở, nhiều đối tượng ma túy bị truy nã đã tụ tập về đây.
Chọn làm sao huyệt ẩn náu mua bán ma túy.
Trong số đó nổi lên hai đối tượng Nguyễn Thanh Tuân, Nguyễn Văn Thuận.
Hai đối tượng này là các mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán, vận chuyển trái phép trên 2.700 bánh heroin.
Đã bị Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh điều tra, xử lý hình sự năm 2012, 2013.
Khi đường dây bị lực lượng công an phát hiện, hai đối tượng này đã bỏ trốn về bản Lũng Xá, xã Tà Dê ẩn náu.
Lôi kéo nhiều đối tượng truy nã hoặc có tiền án tiền sự, đối tượng nghiện ma túy đến ở, trông coi, bảo vệ.
Các đối tượng đã chọn cái địa bàn xã Lóng Luông làm nơi cư trú để thực hiện cái hoạt vận động.
Thực hiện cái việc mà mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới, đồng thời là tụ tập một số đối tượng truy nã ở đây.
Để mua bán ma túy, lôi kéo một số.

Án tiền sự tham gia vào các đường dây mua bán ma túy, đồng thời nữa là cô lập chính quyền.
Chuyên án 18TN và 19TN triệt phá xào huyệt ma túy ở Lóng Luông đã có 4 đối tượng bị tiêu diệt.
Ba đối tượng bị bắt sống, thu 49 khẩu súng, 7.000 viên đạn các loại và 17 lựu đạn.
Không mải mê với chiến công, ngay sau đó lực lượng công an đã bắt liên tiếp hàng chục vụ.
Số lượng ma túy lớn từ hàng chục cho đến hàng trăm bánh heroin một vụ.
Trong đó, từ ngày 16 tháng 11 năm 2017 đến ngày 15 tháng 8 năm 2017.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt giữ gần 20.000 vụ, khoảng 28.600 đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy.
Thu giữ gần 1.400 kg heroin, khoảng 1.200.000 viên ma túy tổng hợp.
Hàng nghìn kg thuốc phiện, cần sa và phương tiện, tài sản liên quan.
Phương châm là phải triệt tận gốc. Và.

Vấn đề thứ nhất là có thể là thông thường thì là các cái đối tượng là cầm đầu thì không mấy.
khoảng một vụ hàng nghìn kg thuốc viện hàng nghìn kg thuốc viện hàng nghìn kg thuốc viện

Tuy nhiên, thực tế số người nghiện trong năm 2018 vẫn gia tăng.
Đã cho thấy mục tiêu ngăn chặn mua bán, vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào nước ta vẫn còn gặp không ít khó khăn.
trong đó lực lượng công an đã bắt liên tiếp hàng chục vụ

khoảng một vụ hàng nghìn kg thuốc viện hàng nghìn kg thuốc viện hàng nghìn kg thuốc viện
Trong khi đó một phần thì nó lại bào chế thêm.
tuy nhiên thực tế số người nghiện trong năm hai nghìn mười tám vẫn gia tăng
đã cho thấy mục tiêu ngăn chặn mua bán vận chuyển ma túy từ nước ngoài và nước ta vẫn gặp không ít khó khăn

tuy nhiên thực tế số người nghiện trong năm hai nghìn mười tám vẫn gia tăng
Biên giới của chúng ta giáp với hai tỉnh của Trung Quốc.

Chúng ta đi vào hợp tác.
Với Trung Quốc phối hợp cùng.
Ma túy là cuộc chiến không khoan nhượng.
Không thỏa hiệp, dù đã có máu.
Của không ít cán bộ chiến sĩ công an.
Đổ xuống, nước mắt của đồng đội.
Nhiều gia đình trên mặt trận.
Chống các loại tội phạm liên quan đến ma túy.
Nhưng lực lượng công an nhân dân.
Không hề nao núng, đồng sức.
Đồng lòng, quyết tâm chuẩn bị cho.
Năm 2019 và những năm.
Tiếp theo sẽ tiếp tục triệt phá.
Kiềm chế và đẩy lùi các loại tội phạm.
Ma túy, mang lại bình yên.
Cho nhân dân.